Tính đến ngày 10 tháng 7 năm 2019, cơ chế một cửa quốc gia đã có 174 thủ tục hành chính của 13 bộ ngành kết nối.
Đây là thông tin được đưa ra trong cuộc họp của Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia về cơ chế một cửa ASEAN.
Cơ chế một cửa quốc gia và tạo thuận lợi thương mại.
Cuộc họp diễn ra chiều nay tại trụ sở Chính phủ dưới sự chủ trì của đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia về cơ chế một cửa ASEAN.
Cơ chế một cửa quốc gia và tạo thuận lợi thương mại.
Tính đến ngày 10 tháng 7 năm 2019, cơ chế một cửa quốc gia đã có 174 thủ tục hành chính của 13 bộ ngành kết nối.
Với trên 2,3 triệu hồ sơ của hơn 30,9 nghìn doanh nghiệp.
Việt Nam đã chính thức trao đổi giấy chứng nhận xuất xứ nguồn gốc hàng hóa, gọi tắt là CO.
Mẫu D với 6 nước Singapore, Malaysia, Indonesia, Thái Lan, Brunei và Campuchia.
Tính đến ngày 10 tháng 7 năm 2019, tổng số CO Việt Nam nhận từ các nước là 87.
Tổng số CO Việt Nam gửi sang các nước là
Bộ Tài chính đang phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chuẩn bị các điều kiện kỹ thuật.
Để sẵn sàng trao đổi thông tin tờ khai hải quan ASEAN với Indonesia và Thái Lan.
Và chứng nhận kiểm dịch thực vật với Indonesia.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị tiếp tục rà soát, sửa đổi, bổ sung các nghị định đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Tạo thuận lợi thương mại nhưng cũng phải đi đôi với chống gian lận thương mại.
Xử lý nghiêm các sai phạm trong gian lận thương mại, bảo đảm quyền lợi của doanh nghiệp theo quy định hiện hành.
Hiện nay các thủ tục xây dựng nghị định về kết nối và chia sẻ thông tin giữa các cơ quan chính phủ.
Với các bên liên quan thông qua cơ chế một cửa quốc gia phục vụ công tác quản lý nhà nước.
Trong lĩnh vực xuất nhập khẩu, quá cảnh hàng hóa.